Tỉnh Khánh Hòa đã ra công điện ngừng mọi hoạt động đánh bắt thủy sản.
Phục vụ tham quan du lịch trên biển từ 12 giờ trưa nay mùng 10 tháng 11 để chống bão số 6.
Hiện các địa phương có nhiều lồng bè, phương tiện giao thông thủy đã nhận được công điện.
Và tích cực triển khai di rời người và tài sản tránh bão.
Qua giả soát, gần 8.000 hộ dân sẽ phải di rời ra khỏi khu vực sung yếu nguy hiểm.
Hiện chính quyền các địa phương đã bố trí nơi tiếp nhận người dân.
Tại các vùng nuôi thủy sản trên biển, trên 54 ô lồng đã được gia cố.
Trong ngày chín tháng mười một để sớm đưa lao động vào bờ trước mười năm h ngày hôm nay mười tháng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Khánh Hòa đã thông báo cho 500 trường học trên địa bàn tỉnh.
Cho học sinh, sinh viên nghỉ học hôm nay và ngày mai mười một.